Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Thành vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu đến điểm tập kết.
Tăng vật thu giữ là 5.030 bao thuốc lá lậu.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10 tại khu vực ấp Bình An 1, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Văn Phari.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô đang giao thuốc lá lậu đến điểm tập kết.
Tang vật thu giữ là 5 bịch ni lông màu đen, bên trong có chứa 3.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Kiểm tra mở rộng khu vực xung quanh, tổ công tác tiếp tục phát hiện thu giữ 2.030 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Hiện đối tượng cùng với phương tiện và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị.
thưa quý vị
Ngày qua, người dùng mạng xã hội sốt với trào lưu khoe ảnh chân dung của mình được tạo ra từ Zalo AI Avatar, một ứng dụng sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Theo đó, ảnh đại diện của người dùng được tạo ra hoàn toàn mới theo nhiều phong cách hoặc là trở thành các nhân vật theo mẫu có sẵn.
Tuy nhiên thì việc tạo ra ảnh như vậy sẽ gây ra những nguy cơ mất an toàn thông tin.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu kỹ hơn trong phóng sự sau.
Thưa quý vị, là trên tay tôi đang là một bức chân dung được tạo ra.
Nhờ công nghệ AI và đó là một xu hướng đã thịnh hành trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên thì đang quay trở lại và được ưa chuộng hơn khi mà Zalo ra mắt tính năng Zalo AI Avatar.
Chỉ cần mất một vài giây thôi, cung cấp thông tin cá nhân như là giới tính và độ tuổi.
Chúng ta đã có thể tạo ra được một bức ảnh chân dung của mình hoạt hình dựa trên ứng dụng Zalo.
Và hành động này thì tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ về lộ lọt thông tin cá nhân.
Hay có thể bị sử dụng hình ảnh vào mục đích xấu giống như hiện tượng deep.
Fake trong thời gian gần đây. Ngay bây giờ thì tôi sẽ chứng minh cho quý vị là.
Cái việc tạo ra một hình ảnh AI dễ dàng như thế nào ngay trên chiếc điện thoại của mình.
Những bức ảnh sinh động sáng tạo do Zalo AI tạo ra.
Được người dùng mạng xã hội đánh giá là giữ được các đường nét tự nhiên trên khuôn mặt.
Liên quan đến việc sử dụng trí tuệ nhân tạo thời gian gần đây.
Nhiều chuyên gia về công nghệ luôn khuyến cáo người dùng về nguy cơ dữ liệu cá nhân bị lộ lọt.
Khi sử dụng các tính năng chỉnh sửa ảnh bằng AI được cung cấp trên mạng xã hội.
Cái ảnh này thì sẽ bao gồm thứ nhất là đặc điểm khuôn mặt của người dùng này.
Rồi thời gian, vị trí chụp ảnh.
Thì khi mà các ảnh này nó rơi vào tay kẻ xấu.
Đánh cắp được thì nó sẽ xảy ra các nguy cơ.
Ví dụ như là kẻ xấu có thể sử dụng các ảnh này để xác minh và tạo tài khoản.
Các ứng dụng như tài khoản ngân hàng này, thẻ tín dụng này.
Từ đấy đăng ký các tài khoản giả mạo và sử dụng các tài khoản giả mạo này thực hiện các hành động trái phép. Từ giữa tháng 8 năm.
2023, trên các mạng xã hội đã tràn ngập ảnh chân dung.
Và phong cảnh theo phong cách anime được tạo ra bởi ứng dụng Lopsy.
Ứng dụng này yêu cầu quyền truy cập.
Vào kho ảnh của người dùng, camera điện thoại và một số quyền khác như thông tin email, truy cập internet.
Khi ấy các chuyên gia bảo mật đã cảnh báo hình ảnh sẽ có nguy cơ gây lộ lọt dữ liệu.
Nếu kho ảnh rơi vào tay kẻ xấu, chúng có thể cho AI học dùng deepfake để tạo ra ảnh và video giả mạo.
Cho các mục đích khác nhau, thậm chí lừa đảo.
Cái thông tin này thì cũng đã hạn chế hơn. Cá nhân tôi là một người làm ăn kinh doanh, tôi sẽ không bao giờ tôi trao đổi những cái, tôi chia sẻ những cái thông tin cá nhân đấy ra bên ngoài. Sợ là cái lộ thông tin mà mình thấy là nó không hấp dẫn lắm, không thú vị lắm. Với việc một ứng dụng chỉnh sửa ảnh hay lại đang trở thành xu hướng.

Cung cấp thông tin thực sự cần thiết, kiểm tra kỹ các điều khoản.
sợ là những cái lộ thông tin mà thấy là nó không hấp dẫn lắm không thú vị lắm
với việc một ứng dụng chỉnh sửa ảnh hay lại đang trở thành xu hướng
thì việc sử dụng là khó tránh khỏi

Địa bàn huyện này. Theo văn bản, thời gian qua, có việc kiểm tra chấp hành các quy định về kinh doanh và điều kiện.
cũng như nắm rõ thông tin mình cung cấp sẽ được sử dụng và mục đích gì để đảm bảo an toàn
tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong kinh tế phương nam
Công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường du lịch Thành Lê cũng có nơi đổ xe với diện tích và vị trí tại bãi đất tương tự.
Như vậy, để có cơ sở xem xét, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè hỗ trợ cung cấp thông tin về pháp lý.
Và tình trạng sử dụng của khu đất 17 Phạm Hùng như loại đất và diện tích khu đất, quy hoạch sử dụng của khu đất.
Đơn vị hoặc cá nhân được giao đất hoặc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có ý kiến đối với việc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường du lịch Thành Lê.
Thuê làm nơi đổ xe có phù hợp với mục đích sử dụng đất hay không.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, một đối tượng dùng dao kề cổ nạn nhân cướp tài sản vừa bị công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng bắt giữ. Đối tượng là Lê Hồng Hải, trú tại huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào tối ngày 30 tháng 10, một nữ công nhân trú tại tỉnh Quảng Nam trình báo sự việc khi vừa đi làm về đứng trước phòng trọ ở quận Liên Chiểu.
Thì bất ngờ bị một thanh niên vật ngã, kề dao vào cổ và lấy đi một điện thoại di động iPhone.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu đã khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức lực lượng truy xét và nhanh chóng phát hiện hành tung của Hải.
Và đến tối ngày 31 tháng 10, các trinh sát đã đồng loạt ập vào một phòng trọ trên đường Trường Trinh, bắt giữ được Hải cùng tăng vật là chiếc điện thoại vừa cướp được.
Tại cơ quan công an, Hải thừa nhận do thất nghiệp và không có tiền tiêu xài nên nảy sinh hành vi cướp tài sản của một nữ bị hại.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường nhưng không chấp hành tín hiệu dừng phương tiện của lực lượng cảnh sát giao thông, mà còn có hành vi tăng ga bỏ chạy.
Phạm Quang Ngôi, trú tại xã Yên Ninh, huyện Phú Lương, vừa bị công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Ngôi điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 20H 00791 lưu thông đến tổ dân phố Giang Tiên, thị trấn Giang Tiên, huyện Phú Lương.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra chuyên đề về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, khi lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu hạ kính xe để đo nồng độ cồn thì đối tượng bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức tổ công tác đã huy động lực lượng, phương tiện nghiệp vụ truy đuổi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định Phạm Quang Ngôi vi phạm ở mức 0,311 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay ngày 1 tháng 11, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, một xe ô tô 4 chỗ đã gặp tai nạn và bốc cháy dữ dội.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô 4 chỗ đang chạy theo hướng từ xã Bão Ninh qua cầu Nhật Lệ để vào trung tâm thành phố Đồng Hới.
Thì mất lái đâm vào vòng xuyến và lật nhiều vòng. Được biết thời điểm bị tai nạn trên xe có 6 người.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy và đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên chiếc xe đã bị thiêu dụi hoàn toàn, chỉ còn trơ lại khung sắt. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước những thông tin nhiều chiều về việc giải ngân hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng trong vụ cháy trung cư mini ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội Nguyễn Sĩ Trường cho biết, tổng số tiền tiếp nhận ủng hộ từ ngày xảy ra vụ cháy ngày 12 tháng 9 cho tới khi dừng vận động là ngày 16 tháng 10 là hơn 130 tỷ đồng và đang được quản lý đúng quy định tài chính.
Quan điểm của thành phố là hỗ trợ kịp thời, đã hỗ trợ ngay sau khi xảy ra cháy, giúp người bị nạn phục hồi, tái thiết, ổn định cuộc sống lâu dài, công khai, công bằng, minh bạch, đúng đối tượng, đúng quy định của pháp luật và không để xảy ra trục lợi.
Theo ông Nguyễn Sĩ Trường, về công tác hỗ trợ ban đầu, ngay sau khi vụ cháy xảy ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã giao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động quận Thanh Xuân kêu gọi vận động tiếp nhận và hỗ trợ các nạn nhân.
Đặc biệt, ngay sau khi nhận được đề xuất phương án hỗ trợ của quận Thanh Xuân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã xin ý kiến của một số cơ quan liên quan để đảm bảo tính khách quan, toàn diện, phù hợp và tránh phát sinh những tình huống pháp lý sau khi trao hỗ trợ.
Dự kiến phương án hỗ trợ sẽ được công bố vào ngày 6 tháng 11.
Thưa quý vị, mưa lớn từ ngày 29 tháng 10 cho đến ngày hôm nay mùng 1 tháng 11 đã làm 3 người chết và một người mất tích do lũ cuốn trôi.
Trong số 3 nạn nhân tử vong có 2 người ở Hà Tĩnh và một người ở Cao Bằng. Mưa lũ cũng đã làm nhiều đoạn đường bị sạt lở, gây ách tắc giao thông trên các tuyến.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã làm 860 hộ.
Chín nhà văn hóa và hội quán thôn, 10 điểm trường bị ngập nước.
Mưa lũ cũng làm sạt lở 100 mét tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thôn Liên Châu, xã Đức Liên, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, trong chiều tối ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ gây ngập quốc lộ 15 từ 1 cho đến 1,2 m, tắc đường tại ngầm Bùng km 500.
Bốn tuyến giao thông địa phương thuộc huyện Bố Trạch ngập sâu từ 0,3 đến 0,7 mét.
Một số điểm dân cư của thôn Hà Môn, Mỹ Sơn.
Hiện nước đã rút, các phương tiện đã có thể qua lại.
Còn tại Quảng Ngãi, tuyến đường DT 623 cầu tràn Thạch Nham bị ngập.
Hiện lực lượng chức năng đã chốt chặn tại khu vực này.
Trong khi đó ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam có hai nhà hư hỏng do sạt lở ta luy sau nhà.
Mét bờ sông bị sạt lở làm đổ trụ điện khiến cho 400 hộ dân mất điện.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai công tác ứng phó mưa lũ.
Ứng trực vùng ngập, chia cắt giao thông để đảm bảo người dân qua lại an toàn.
Đồng thời giúp người dân khắc phục thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống.
Lực lượng công an xã Tịnh Phong, xã Tịnh Hòa, tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt điều tiết, hỗ trợ phương tiện giao thông.
Đồng thời túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn bên bờ kè không cho người dân qua đường khi nước lớn.
Ngay khi nước lũ vừa rút thì sáng nay ngày 1 tháng 11, hơn 200 đoàn viên thanh niên thuộc công an huyện Hương Khê.
Tỉnh Hà Tĩnh, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động Bộ Công an, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh cùng với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đã lập tức có mặt tại địa bàn xã Gia Phố, huyện Hương Đông, Hương Thủy giúp người dân địa phương khắc phục hậu quả.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ.
Bảo đảm an toàn cho người dân tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện.
Một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai, triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức nắm chắc tình hình liên quan đến mưa lũ để kịp thời ứng phó, phát hiện, xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai.
Vi phạm pháp luật, bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, bố trí lực lượng công an cơ sở, hướng dẫn.
Phân luồng, cắm biển cảnh báo, bảo đảm an toàn giao thông, kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Nhất là trên tuyến đường sắt Bắc Nam và các trục giao thông chính, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm.
Tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở và có nguy cơ xảy ra sạt lở, không cho người và phương tiện qua lại.
Nếu không đảm bảo an toàn, nhất là đảm bảo an toàn cho học sinh vùng ngập lũ, thực hiện tốt công tác 4 tại chỗ.
Không để xảy ra các tình huống đột xuất, không được dự báo sớm, hỗ trợ chỗ ở tạm, lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân phải sơ tán.
Bảo đảm ổn định đời sống cho người dân, khắc phục hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút, đẩy mạnh công tác hướng dẫn.
Tuyên truyền người dân nhận biết về dấu hiệu, nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai.
Các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, ngày 31 tháng 10, Cục Thuế tỉnh Lâm Đồng cho biết đã tiếp nhận văn bản đề nghị từ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến việc tạm thời không thực hiện kê khai bổ sung thuế cho công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Và các cá nhân liên quan để hỗ trợ công tác điều tra, xác minh nguồn tin về tội phạm.
Theo văn bản đề nghị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra tin báo về tội phạm của Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh.
Về vụ việc có dấu hiệu trốn thuế xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Địa chỉ tại 266, 268 Lê Hồng Phong, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, có chi nhánh tại số 9 đường Lữ Gia, thành phố Đà Lạt.
trong đó công an tp hcm đề nghị cục thuế tỉnh lâm đồng cho biết đã tiếp nhận văn bản đề nghị
Cục Thuế tỉnh Lâm Đồng tạm thời chưa giải quyết cho công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Các chi nhánh công ty và các cá nhân liên quan thực hiện kê khai bổ sung thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân cho đến khi có ý kiến khác bằng văn bản.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế cũng vừa có công văn đề nghị Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng và Bình Thuận.
Khẩn trương rà soát công tác quản lý thuế trên địa bàn.
Tình hình kê khai thực hiện nghĩa vụ thuế liên quan đến công ty Thành Bưởi từ năm 2013 đến nay.
Liên quan đến clip nam sinh đánh bạn trong lớp học tại trường trung học cơ sở Đống Đa.
Quận Bình Thạnh, Tp Hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Bình Thạnh báo cáo sự việc.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sự việc trong clip xảy ra tại trường trung học cơ sở Đống Đa, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào chiều 25 tháng 10 tại một lớp thuộc khối 9.
Ở trường trung học cơ sở Đống Đa, nam sinh bị bạn đánh nhặt được 500.000 đồng.
Nam sinh đánh bạn thì cho rằng 500.000 đồng đó là của mình và có hỏi bạn nhiều lần.
Tuy nhiên, nam sinh kia không trả lại vì cho rằng đó là của mình nhặt được.
Từ đó, giữa hai em đã xảy ra cự cãi to tiếng dẫn đến đánh nhau.
Hiện trường Trung học cơ sở Đống Đa đã gửi báo cáo sự việc về Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Bình Thạnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Bình Thạnh.
Báo cáo sự việc và hướng xử lý.
Nghệ sĩ nhân dân, đạo diễn Đặng Nhật Minh là một trong những tài năng lớn của nền điện ảnh Việt Nam.
Trong tháng 10 vừa qua, khán giả tại thành phố Hồ Chí Minh yêu mến ông đã có dịp thưởng thức chính tác phẩm kinh điển.
Tại chương trình Tháng phim Đặng Nhật Minh.
Bây giờ đã đến tháng 10 để hiểu hơn về ông, người đạo diễn sống trọn vẹn với nghề.
Chương trình tôn vinh 9 tác phẩm điện ảnh kinh điển của đạo diễn Đặng Nhật Minh nói riêng.
Và của Việt Nam lẫn châu Á nói chung.
Trong đó có những bộ phim nổi tiếng như Bao giờ cho đến tháng 10, Mùa ổi, Thương nhớ đồng quê, Hà Nội mùa đông năm 46.
Đây là chương trình chiếu phim phi lợi nhuận với mục đích bày tỏ sự tri ân, lòng ngưỡng mộ và tôn vinh.
Những thành tựu và đóng góp to lớn của nghệ sĩ nhân dân, đạo diễn Đặng Nhật Minh cho nền điện ảnh Việt Nam.
Nói chung và điện ảnh nhà nước nói riêng.
Cũng như là cơ hội để khán giả miền Nam có thể được thưởng thức những tác phẩm kinh điển của điện ảnh Việt Nam. Phim Chú Minh là nó có một cái sự bất tử, những cái luôn mình luôn cảm thấy những cái tâm hồn, những cái con người ở trong đó nó mình đã từng gặp ở đâu đó trong đời sống này và mình.
Rất là đồng cảm với những cái thân phận trong phim của chú Minh. Và cái ngôn ngữ của phim chú Minh thì nó rất là hiện đại, mặc dù đã phim đã mấy chục năm rồi mà mình thấy nó luôn luôn mới mỗi lần mình xem lại.
Đối với mình thì phim Chú Minh là một trong những cái bộ phim, những cái mà mình phải luôn gìn giữ và mình phải luôn chia sẻ nó đến các bạn trẻ.
Nhất là những cái người mà đam mê về phim ảnh, là những cái người mà muốn tìm hiểu về điện ảnh.
Thì tôi nghĩ đó là một cái tài sản là vô giá trị, không thể nào mà mua được bằng tiền của điện ảnh Việt Nam nói chung và của thế giới.
Đặc biệt, chương trình lần này cũng là cột.
Mốc quan trọng đánh dấu lần đầu phim điện ảnh cuối cùng trong sự nghiệp của đạo diễn Đặng Nhật Minh, Hoa Nhài, được trình chiếu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ phim được khởi quay khi đạo diễn đã ở tuổi 81 với kinh phí thực hiện khá ít ỏi.
Hoa nhài được thực hiện trong bối cảnh thành phố đã trải qua nhiều thay đổi khi dòng người đổ về ngày càng nhiều.
Tình tiết trong phim là những câu chuyện ông chứng kiến ngoài đời thực, tại khu phố Lò Đúc, nơi đạo diễn sống.
Đạo diễn Đặng Nhật Minh muốn gửi gắm thông điệp về tình người ở Hà Nội. Thật ra trong tất cả những cái điểm mấu chốt và tất cả những cái điều mà tất cả những người bạn trẻ yêu điện ảnh, yêu không khí làm phim cần phải có gìn giữ cho mình, nuôi dưỡng cho mình và phát triển, đó chính.
Và trở thành một tên tuổi lớn với những bộ phim kinh điển để hướng đến những vấn đề con người, vấn đề nhân loại quan tâm và mang đậm hơi thở thời đại.